Tỉnh Bình Phước có gần 24.000 hội viên hội cựu chiến binh. Do đặc thù là tỉnh miền núi, số hội viên là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Chiếm một tỷ lệ cao và đa phần hội viên là người từ các địa phương khác sau khi xuất ngũ trở về đến đây để lập nghiệp nên nhiều hội viên còn có hoàn cảnh khó khăn.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, bằng nguồn vốn nghĩa tình đồng đội do chính các hội viên đóng góp, hàng trăm gia đình hội cựu chiến binh nơi đây đã vươn lên thoát nghèo một cách bền vững.
Chỉ mới cách đây khoảng 3 năm, gia đình cựu chiến binh Nguyễn Văn Dũng ở ấp Tân Lợi, xã Lộc Phú, huyện Lộc Ninh có hoàn cảnh hết sức khó khăn, nhà cửa dột nát tạm bợ.
Nhưng giờ đây gia đình anh trở thành gia đình hội viên điển hình trong phong trào cựu chiến binh vươn lên thoát nghèo.
Từ nguồn vốn của ngân hàng chính sách và quỹ nghĩa tình đồng đội, vợ chồng anh đã đầu tư nuôi dê thương phẩm và lợn rừng.
Đến nay gia đình anh đã có nguồn thu nhập ổn định lên đến vài trăm triệu đồng mỗi năm.
Thì 7 nhân khẩu, có mỗi mình tôi là lao động chính, gia đình rất là khó khăn.
Thế cũng được chi hội bên cựu chiến binh quan tâm giúp đỡ thì cũng đề nghị xuất lên trên thì cho mượn được 20 triệu.
Về thì nuôi dê thì đầu tiên thì tôi cũng mua được làm chuồng hết 5 triệu, còn 15 triệu thì mua được 3 cặp.
Mỗi một mẹ dẫn hai con và mẹ đang mang bầu được 2 tháng sau thì mẹ đẻ tiếp.
Thế tôi thấy cái số phát triển về kinh tế thì nó cũng có cái thiết thực.
Cũng tại huyện Lộc Ninh, mô hình nuôi hươu lấy nhung của gia đình cựu chiến binh Nguyễn Viết Long ở ấp 54, xã Lộc An là một mô hình mới và triển vọng tại địa phương.
Từ cặp hươu giống ban đầu mua từ nguồn vốn vay của hội cựu chiến binh, nay số lượng hươu đã tăng lên gần 20 con.
Ngoài hươu, gia đình còn nuôi thêm dê. Với việc bán nhung hươu, dê thương phẩm và 1 hectare diện tích đất trồng hồ tiêu, mỗi năm gia đình người cựu chiến binh này thu về gần 300 triệu đồng.
Còn tại xã Long Bình của huyện Phú Riềng, từ nguồn vốn cho vay tổng cộng gần 30 triệu đồng của Hội Cựu chiến binh và nguồn vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Gia đình ông Tống Văn Lỡ đã đầu tư vào việc chăn nuôi dê và bò.
Đến nay gia đình ông đã có hai con bò và đàn dê với số lượng hàng chục con, cho thu nhập cả trăm triệu đồng, đưa gia đình ông thoát khỏi diện hộ nghèo.
Từ phong trào của Hội Cựu chiến binh Việt Nam phát động thì Hội Cựu chiến binh Bình Phước đã về phát động anh em.
Đóng góp ủng hộ quỹ nghĩa tình đồng đội.
Thì hiện nay như tôi đã nói trên là quỹ nghĩa tình đồng đội của chúng tôi hiện nay là có 58 tỷ đồng và cho anh em cựu chiến binh vay không lấy lãi.
Từ đó cho nên là chúng tôi là hàng năm chúng tôi giảm là tỷ lệ hộ nghèo là rất là nhiều.
Với gần 24 hội viên, cùng với nhiệm vụ giúp nhau xóa đói giảm nghèo.
Trong những năm qua, Hội Cựu chiến binh tỉnh Bình Phước còn tham gia tích cực nhiều phong trào khác của xã hội.
Góp phần tích cực trong sự phát triển kinh tế.
Giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.